Thưa quý vị, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đang điều tra làm rõ vụ tai nạn khiến ba thanh niên thương vong tại cầu vượt Lạch Tray thuộc phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra giữa xe ô tô đầu kéo do Đỗ Văn Bình, chú tại tỉnh Hải Dương điều khiển với hai xe mô tô ngược chiều.
Hậu quả Vũ Bảo An và Bùi Tiến Duy cùng chú tại Hải Phòng tử vong tại chỗ, Phạm Khánh Duy bị thương cấp cứu tại bệnh viện.
Các xe bị hư hỏng. Lực lượng chức năng đến hiện trường ghi nhận có một thanh giáo dài khoảng 1,6 mét, một căn nhựa nhỏ loại 2 lít, một két nhựa loại dùng để đựng bia chai, các mảnh vỡ thủy tinh của vỏ chai bia và mùi xăng.
Qua điều tra cho thấy khả năng nhóm điều khiển xe mô tô đuổi đánh nhau mang theo giáo mác và xăng chạy vào đường cấm trên cầu vượt Lạch Tray đâm vào xe ô tô đầu kéo.